Tình trạng tảo hôn, hôn nhân cận huyết ở nhiều bản làng vùng sâu vùng xa trên địa bàn hai huyện miền núi Hướng Hóa và Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị có xu hướng gia tăng.
Thực trạng này cũng làm ảnh hưởng đến đời sống của người phụ nữ vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Em Hồ Thị Điêng ở thôn A Ho, xã Thanh, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, kết hôn từ năm mới lên 15 tuổi.
Lấy chồng sớm, bao nhiêu khó khăn đã đè nặng lên đôi vai người vợ trẻ ở tuổi ăn chưa no, lo chưa tới này.
Lấy chồng sớm lại khổ, không có tiền để làm nhà nữa, không có cơm ăn.
Còn với bà Pỉ Dự có hai con trai, đứa lớn là Hồ Văn Dự lấy cô vợ chỉ mới 15 tuổi, còn đứa em là Hồ Văn Dạ 15 tuổi cũng được bà cho cưới vợ.
Vì gia đình khó khăn nên tôi cho hai con trai tôi kết hôn lấy vợ sớm để phụ thêm công việc cho gia đình.
Vẫn biết con của mình lấy vợ sớm là khổ và cũng vi phạm pháp luật.
Nhưng vì gia đình khó khăn quá nên phải vậy thôi.
Theo thống kê chưa đầy đủ, trong giai đoạn từ 2011 đến 2015 và 6 tháng đầu năm 2016.
Tại địa bàn hai huyện miền núi Hướng Hóa và Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị đã có hơn 1.300 trường hợp tảo hôn và con số này vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại.
Mà nguyên nhân chính là cái phong tục tập quán của đồng bào dân tộc, nhất là vùng sâu vùng xa.
Và cái phong tục tập quán là bỏ của ngày xưa để lại, cho nên trong dòng họ con cô con cậu nó lấy nhau để bảo vệ được cái tài sản.
Phòng cũng đã xây dựng các quy ước, hương ước và để cho bà con và cộng đồng để bàn và đưa ra để thống nhất, để hạn chế cái tình trạng tảo hôn.
Không thay đổi được hủ tục lạc hậu thì những nhọc nhằn sẽ còn đè nặng lên trên đôi vai của những người phụ nữ.
Những đứa trẻ khi mới sinh ra đã phải sống cuộc sống khổ cực khi mẹ của các cháu chưa phải là người lớn để biết chăm sóc con cái và lo toan cho gia đình.